Bệnh viện Nội tiết Trung ương vừa phát đi cảnh báo tới người dân về việc bị mạo danh hình ảnh.
Để tặng thuốc trị bệnh đái tháo đường, tư vấn khám bệnh trên các trang mạng xã hội.
Thông qua các trang Facebook, fanpage, một số tổ chức cá nhân đã mạo danh sử dụng hình ảnh.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương để tư vấn và giới thiệu các loại thuốc điều trị không rõ nguồn gốc.
Đây có thể là thuốc giả, thuốc kém chất lượng, hết hạn sử dụng, có thể gây nguy hiểm đến sức khỏe.
Của người bệnh, thậm chí là tử vong.
Để bảo đảm sự an toàn cho người bệnh và uy tín, Bệnh viện Nội tiết Trung ương khuyến cáo người dân.
Cần cảnh giác và tìm hiểu kỹ trước những thông tin giả, không chính thống của các đối tượng.
Giả danh gây ảnh hưởng tới sự an toàn và sức khỏe của bản thân.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương hiện chỉ có hai cơ sở khám chữa bệnh tại địa chỉ.
Ngõ 215 Ngọc Hồi, Tứ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội và số 80, ngõ 82 Yên Lãng, Đống Đa, Hà Nội.
Website chính thức https://benhviennoitiet.vn.